Vừa qua, công an thành phố Nha Trang đã triệt phá một cơ sở massage có hành vi trộm cắp tài sản của khách.
Tạm giữ đối tượng Nguyễn Trung Dũng, 26 tuổi, trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang để tiếp tục điều tra hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào trưa 18 tháng 11, Dũng cùng đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Linh, 21 tuổi, chủ cơ sở massage hớt tóc Thanh Nữ.
Tại số 1166 đường 23 trên 10, xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang, dàn cảnh để trộm tài sản của khách.
Khi một khách nam vào massage, Linh đã yêu cầu khách cởi áo quần ra để dưới giường.
Trong lúc massage, Linh che chắn rồi lấy ví tiền của khách ném ra để Dũng lấy hết số tiền.
gồm 16 triệu 800 nghìn đồng và 100 đô la Mỹ trong ví.
Nghe tiếng động lạ, người khách liền kiểm tra và phát hiện bị mất tiền trong ví.
nên đã đến công an xã trình báo. Lúc này Dũng và Linh đã đóng cửa tiệm và bỏ trốn.
Qua truy xét đến ngày 20 tháng 11, cơ quan công an đã bắt được Dũng.